Không được cấp phép đủ điều kiện cung cấp dịch vụ thẩm mỹ, một cơ sở kinh doanh làm đẹp thuộc phường Thạc Gián, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị đội cảnh sát kinh tế môi trường công an quận kiểm tra bắt quả tang khi đang tự do quảng cáo thực hiện các dịch vụ thẩm mỹ chưa được cho phép.
Kiểm tra cơ sở thẩm mỹ quốc tế của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên New Seoul có địa chỉ tại số 80 Phan Thanh do bà Nguyễn Thị Ánh Diệu làm chủ.
Lực lượng công an đã phát hiện có hóa đơn thu phí dịch vụ như nâng mũi, cắt cánh mũi, tiêm filler, cắt mí nhưng không xuất trình được giấy tờ đủ điều kiện cung cấp dịch vụ thẩm mỹ của Sở Y tế.
Tại thời điểm kiểm tra chỉ có hai khách hàng đã làm nâng mũi và cắt mí.
Qua làm việc, công an quận còn phát hiện hơn 500 sản phẩm y tế như bơm kim tiêm, chất làm dày, thuốc kháng sinh, găng tay hay bình oxy đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Công an quận đã lập biên bản tạm giữ số vật tư y tế nói trên để xác minh xử lý theo đúng quy định.